Các đơn vị thuộc Bộ Công Thương đã đề xuất các phương án cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện kinh doanh trên nguyên tắc vì doanh nghiệp, người dân và sự phát triển bền vững của xã hội.
Ngày 20 tháng 9 năm 2017, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã ký ban hành quyết định số 3610 A QĐ BCT ban hành phương án cắt giảm, đơn giản hóa điều kiện đầu tư kinh doanh thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ Công Thương giai đoạn 2017.
Theo đó, 675 điều kiện đầu tư kinh doanh dự kiến sẽ được cắt giảm, tương đương với 55,5% tổng số các điều kiện đầu tư kinh doanh trong lĩnh vực công thương.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 100 NQCP về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến quản lý dân cư thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Công Thương.
Theo nghị quyết, sẽ thực hiện đơn giản hóa thủ tục hành chính trong 7 lĩnh vực gồm điện lực.
An toàn hóa chất, vật liệu nổ công nghiệp, xuất nhập khẩu, sở giao dịch hành hóa, thi đua khen thưởng, thương mại quốc tế.
Cụ thể trong lĩnh vực điện lực, nhóm thủ tục về cấp giấy phép tư vấn chuyên ngành điện lực, cấp giấy phép hoạt động truyền tải điện, phát điện, phân phối điện, bán buôn điện, bán lẻ điện.
Trong lĩnh vực an toàn hóa chất, thủ tục cấp và cấp lại giấy chứng nhận huấn luyện kỹ thuật an toàn hóa chất cũng được đơn giản hóa.
Văn phòng Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Trần Tuấn Anh yêu cầu Cục Quản lý Thị trường phối hợp với Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng kiểm tra, xem xét và làm rõ các thông tin liên quan đến sản phẩm khăn lụa thương hiệu Khải Siu.
Liên quan đến vụ việc, một cửa hàng tại Hà Nội của tập đoàn Khải Siu bán khăn vừa có mác Khải Siu Made in Việt Nam, vừa có mác Made in China.
Văn phòng Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc truyền đạt ý kiến Bộ trưởng Trần Tuấn Anh chỉ đạo.

Sở Công Thương các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm trong kinh doanh xăng dầu.
Theo đó, Sở Công Thương các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm kế hoạch số 410 KHBCD 389 ngày 14 tháng 6 năm 2017 của Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Về tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu.
Kế hoạch số 6235 KHBCT ngày 12 tháng 7 năm 2017 của Bộ Công Thương về việc tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đề nghị các sở công thương, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương triển khai thực hiện ngay các nội dung này.
Định kỳ trước ngày 25 hàng tháng, báo cáo tình hình, đánh giá kết quả thực hiện và những khó khăn vướng mắc, đề xuất, kiến nghị về Cục Quản lý Thị trường.
Để tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ.
Bộ Công Thương mới đây đã khuyến nghị các doanh nghiệp đăng ký dán nhãn năng lượng trực tuyến.
Để giảm thiểu thời gian và chi phí của doanh nghiệp thực hiện thủ tục đăng ký dán nhãn năng lượng cũng như thuận lợi trong quản lý nhà nước.
Bộ Công Thương khuyến nghị các doanh nghiệp ưu tiên thực hiện thủ tục đăng ký dán nhãn trực tuyến.
Sau khi nộp hồ sơ đăng ký dán nhãn năng lượng đến Bộ Công Thương, doanh nghiệp được tự thực hiện việc dán nhãn năng lượng.
Phù hợp với thông tin trong giấy công bố dán nhãn năng lượng cho sản phẩm đã đăng ký mà không cần đợi cơ quan quản lý xác nhận đã nộp hồ sơ.
Doanh nghiệp phải chịu trách nhiệm về tính chính xác, trung thực đối với các thông tin đã công bố trong giấy công bố dán nhãn năng lượng và thông tin hiển thị trên nhãn năng lượng.
Thưa quý vị, 9 tháng năm 2017, chỉ số sản xuất công nghiệp toàn ngành tiếp tục xu hướng tăng trưởng khá, tháng sau cao hơn tháng trước.
Đặc biệt là sự tăng trưởng vượt bậc trong.
Tăng trưởng sản xuất công nghiệp ngày càng được cải thiện đáng kể. Mức tăng trưởng của toàn ngành đã cao hơn 0,5 điểm phần trăm so với mức tăng cùng kỳ năm trước và cao hơn 1,2 điểm phần trăm so với 8 tháng năm 2000.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo tiếp tục tăng trưởng khá.
Kết quả này đã phần nào phản ánh những giải pháp thúc đẩy và hỗ trợ sản xuất thời gian qua của Bộ Công Thương đã phát huy tác dụng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xăng E5 sẽ hoàn toàn thay thế xăng RON 92 trên cả nước.
Bộ Công Thương đang tích cực đôn đốc các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ và chuẩn bị đầy đủ về cơ sở hạ tầng, vật chất, kỹ thuật.
Bảo đảm đầu năm 2018, nguồn cung xăng sinh học E5 RON 92 đáp ứng nhu cầu thị trường khi thay thế toàn bộ xăng khoáng RON 92.
chính phủ đã quyết định ngừng tăng trưởng xăng e năm ron chín mươi hai đáp ứng nhu cầu thị trường khi thay thế toàn bộ xăng khoáng ron chín mươi hai
Mười tám, Việt Nam chỉ cho phép kinh doanh xăng E5 và xăng khoáng RON 95 nhằm đảm bảo mục tiêu an ninh năng lượng.
Giảm dần sự lệ thuộc vào xăng khoáng, cải thiện môi trường và tạo thu nhập bền vững cho khu vực nông nghiệp, bởi ethanol dùng trong xăng E5 được sản xuất chủ yếu từ sắn.
Khi đốt cháy, có mức thải độc hại thấp hơn hẳn so với các loại nhiên liệu thông thường.
Về chất lượng, sau một thời gian tiêu thụ, các doanh nghiệp kinh doanh xăng E5 đều khẳng định.
Chất lượng của mặt hàng này đảm bảo cho các động cơ.
Trong cái thời điểm ban đầu thì người tiêu dùng thông thường có cái tâm lý lo ngại về vấn đề chất lượng sản phẩm liên quan đến chất lượng của động cơ. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay và trong quá trình tổ chức của Petrolimex thì chúng tôi chưa nhận được bất cứ một phản ánh nào của người tiêu dùng phản ánh về chất lượng của động cơ do ảnh hưởng bởi cái yếu tố dùng xăng E5.
Là cơ quan được Bộ Khoa học Công nghệ giao trực tiếp chịu trách nhiệm xây dựng các tiêu chuẩn quốc gia Việt Nam.
Cũng như là quy chuẩn kỹ thuật về vấn đề xăng và nhiên liệu sinh học.
Đại diện Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng của Bộ Khoa học Công nghệ cũng khẳng định chất lượng xăng E5 là nguyên liệu tốt để tiêu dùng hiện nay.
Trong quá trình để triển khai thí điểm cũng như là để đảm bảo về vấn đề duy trì chất lượng của sản phẩm xăng nhiên liệu sinh học thị trường.
Thì Tổng cục đã có những cái hoạt động về chỉ định các tổ chức đánh giá sự phù hợp để đánh giá cái sự phù hợp chất lượng của xăng E.
Năm khi mà trước khi đưa ra lưu thông thị trường cũng như là có những hoạt động về tuyên truyền về cái hoạt động này trong cái cộng đồng những nhà sản xuất cũng như là doanh nghiệp.
Trong quá trình vừa qua thì có thể nói là chúng tôi cũng qua quá trình theo dõi thì cũng thấy là đến nay thì chưa có bất kỳ những cái khiếu nại.
Phản ảnh gì về cái chất lượng của xăng và nhiên liệu sinh học và cụ thể là xăng E5 trong cái quá trình sử dụng.
Thì đây cũng là một trong những cái tín hiệu tốt để cho phép là chúng ta cũng hoàn toàn đầy đủ cái cơ sở để triển khai cái chương trình này một cách rộng rãi trong thời gian tới.
Với vai trò là đơn vị phân phối xăng dầu lớn trong cả nước, PVOil đã sẵn sàng cho việc kinh doanh xăng đại trà sinh học E5 RON 92.
PVOil đã đảm bảo cung cấp đầy đủ nhu cầu cho toàn bộ hệ thống phân phối, 540 cửa hàng xăng dầu thuộc sở hữu và hơn 3.000 cửa hàng xăng dầu của các tổng đại lý, đại lý, thương nhân nhượng quyền.
Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, xăng E5 sẽ bắt đầu được đưa vào sử dụng. Là đơn vị đầu tiên trong nước thực hiện nghiên cứu, sản xuất, đưa vào sử dụng thí điểm xăng sinh học E5 RON 92.
và kinh doanh chính thức từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười tám
Năm 2010, PVOil hiện đã chuẩn bị nguồn lực để nâng cấp, mở rộng cơ sở pha chế xăng E5 nhằm hướng tới mục tiêu cung ứng đại trà mặt hàng này vào năm 2020.
Đây là loại xăng có lượng khí thải độc hại ra môi trường ít hơn so với xăng truyền thống. Nên khi sử dụng xăng sinh học, chúng ta đã cùng nhau làm giảm hiệu ứng nhà kính, giúp cho môi trường được an toàn và trong sạch hơn.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2014, xăng sinh học E5 RON 92 đã được sử dụng rộng rãi trên 7 tỉnh, thành phố thông qua hệ thống phân phối của PVOil.
Bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Quảng Ngãi và Bà Rịa Vũng Tàu.
Hiện nay, ngoài việc tiếp tục kinh doanh xăng sinh học E5 RON 92, song song với xăng khoáng, PVOil đã xây dựng kế hoạch và đang tích cực triển khai các công việc.
nhằm đảm bảo đầy đủ các kinh doanh xăng sinh học e năm ron chín mươi hai
Các điều kiện cần thiết cho việc triển khai kinh doanh đại trà xăng sinh học E5 RON 92 từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban Liên chính phủ Peru Việt Nam và các vấn đề về kinh tế và hợp tác kỹ thuật đã diễn ra tại Lima từ ngày 23 đến ngày 24 tháng.
10 dưới sự đồng chủ.

Kỳ họp lần thứ nhất Ủy ban Liên chính phủ Peru Việt Nam đánh dấu một bước tiến mới trong mối quan hệ hợp tác song phương.
Kỳ họp lần này tạo tiền đề cho việc mở rộng hơn nữa phát triển kinh tế thương mại, đầu tư, nông nghiệp và khoa học kỹ thuật giữa hai nước.
Năm 2016, tổng kim ngạch thương mại hai chiều đạt 351,4 triệu đô la Mỹ, tăng 17,4% so với năm 2015.
Chín tháng đầu năm 2017, tổng kim ngạch thương mại đạt 345 triệu đô la Mỹ.
Tăng 37% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó xuất khẩu của Việt Nam sang Peru đạt 254 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 91 triệu đô la Mỹ.
Đề cập tới đầu tư, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải bày tỏ mong muốn chính phủ Peru hỗ trợ hơn nữa các doanh nghiệp Việt Nam mở rộng hoạt động tại nước Nam Mỹ.
Nhất là hoạt động của Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Nam Viettel và Tổng công ty thăm dò và khai thác dầu khí PVEP tại Peru.
Thứ trưởng bày tỏ mong muốn chính phủ Peru hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho các dự án đầu tư của các doanh nghiệp Việt Nam tại Peru triển khai hiệu quả.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tới Argentina để tham dự phiên họp Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Argentina, chiều 28 tháng 10.
Tại thủ đô Buenos Aires, Phó Tổng thống kiêm Chủ tịch Thượng viện Argentina Gabriela.
Buổi tiếp, Thứ trưởng đề nghị Argentina, thành viên sáng lập của khối Mercosur, sẽ cùng với các nước thành viên còn lại của khối.
Nghiên cứu, thúc đẩy việc đàm phán và ký kết hiệp định ưu đãi thương mại giữa khối này với Việt Nam.
Đề nghị Argentina ủng hộ Việt Nam ứng cử vị trí thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Và bày tỏ mong muốn Argentina với vai trò chủ tịch G20 năm 2018 sẽ mời Việt Nam tham.
đề nghị argentina ủng hộ việt nam ứng cử vị trí thành viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
đề nghị argentina ủng hộ việt nam ứng cử vị trí thành viên không thường trực của hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một